Tại thành phố Huế, Bộ Công an đã bàn giao một cano công suất 200 CV cho Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để phục vụ công tác cứu nạn cứu hộ, giúp dân phòng chống lũ lụt.
Ngay sau khi bàn giao và hạ thủy cano, lãnh đạo Bộ Công an đã giao nhiệm vụ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phải nâng cao ý thức trách nhiệm, quản lý sử dụng, bảo trì bảo dưỡng kỹ thuật phương tiện đúng quy định.
Trước mắt, cano này sẽ phục vụ cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm các công nhân còn mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Và giúp dân phòng chống lũ lụt.
Sau khi nhận, lãnh đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cam kết sử dụng hiệu quả trang thiết bị được cấp.
Trước mắt tập trung cho công tác cứu hộ cứu nạn, sơ tán di rời và giúp dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.